Tổng cục Thuế Bộ Tài chính vừa chính thức công bố danh sách 1.000 doanh nghiệp nộp thuế thu nhập lớn nhất Việt Nam năm 2018.
Theo kết quả thống kê, tổng thuế thu nhập doanh nghiệp đã nộp của các doanh nghiệp trong danh sách V1000 chiếm 60,3% tổng thu ngân sách về thuế thu nhập doanh nghiệp.
Tổng số thuế thu nhập doanh nghiệp của các doanh nghiệp V1000 năm 2018 tăng 8,3% so với năm 2017.
Trong đó khu vực ngoài quốc doanh chiếm 66,4%, khu vực nhà nước chiếm 24.
Một số ngành có tỷ trọng đóng góp lớn trong V1000 năm 2018 gồm công nghiệp chế biến chế tạo, hoạt động tài chính, ngân hàng và bảo hiểm và bất động sản.
Qua 3 năm thực hiện công khai V1000, có 555 doanh nghiệp có 3 năm liên tiếp thuộc danh sách V1000 các năm từ 2016 đến 2019.